Quốc lộ 1 là tuyến giao thông huyết mạch của cả nước, lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông thường xuyên ở mức cao.
Nhất là hiện nay đã vào thời điểm cuối năm trong trạng thái bình thường mới.
Lượng người và phương tiện lưu thông qua tuyến quốc lộ 1 càng gia tăng đột biến, tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình đã đồng loạt ra quân duy trì tuần tra kiểm soát.
Bảo đảm giao thông thông suốt cho người dân đi lại vui xuân đón Tết an toàn.
Ghi nhận của phóng viên INTV tại tỉnh Ninh Bình.
Mật độ phương tiện rất lớn, mỗi ngày có tới hàng chục vạn phương tiện lưu thông.
Quốc lộ 1A đoạn qua địa phận Ninh Bình tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Thực hiện đợt cao điểm ra quân đảm bảo an toàn giao thông trước, trong và sau Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình đã huy động tối đa lực lượng, phương tiện.
Tuần tra bám chốt, bám đường, điều tiết phương tiện, tuần tra xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Chúng tôi đã triển khai huy động 100% lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật phục vụ.
Cho công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn toàn tỉnh.
Trong quá trình tập trung tuần tra kiểm soát thì chúng tôi đã bố trí các tổ công tác.
Sử dụng các thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ phát hiện các hành vi.
Vi phạm mà là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Toàn tuyến quốc lộ 1 chạy qua địa bàn tỉnh Ninh Bình có chiều dài trên 50 km.
Trong đó 34,5 km quốc lộ 1A và 17 km quốc lộ 1T.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Ninh Bình.
Từ đầu năm đến nay, trên tuyến quốc lộ 1 đã xảy ra 24 vụ tai nạn giao thông.
Làm 8 người chết, 10 người bị thương.
Một trong những nguyên nhân chủ yếu dẫn tới tai nạn giao thông được xác định.
Là do ý thức chấp hành pháp luật của người tham.
Gia giao thông còn hạn chế.
Tính trong năm 2021, phòng đã lập biên bản xử lý gần 6.800 trường hợp vi phạm luật giao thông.
Trên quốc lộ 1, phạt tiền trên 19 tỷ đồng.
Phổ biến với các hành vi là chạy quá tốc độ quy định.
Lái xe khi đã sử dụng rượu bia, vượt ẩu, đi không đúng phần đường.
Chúng tôi cán bộ chiến sĩ của phòng nghiêm chỉnh chấp hành cái mệnh lệnh của lãnh đạo phòng.
Tăng cường quân số để phòng chống ùn tắc.
Dịp Tết Nguyên đán.
Chống các biểu hiện như đua xe, lạng lách đánh võng.
Để gây cản trở giao thông.
Và chúng tôi đã đảm bảo quân số để thường trực.
Phòng chống ùn tắc giao thông.
Để cho người dân tham gia cái Tết an toàn và vui vẻ.
Bên cạnh đó, do lượng xe ô tô cá nhân tăng cao.
Cùng nhiều xe vận tải chở vật liệu xây dựng.
Trong khi một số đoạn trên quốc lộ 1A còn nhỏ, hẹp.
Dẫn đến tình trạng ủn tắc giao thông.
Dự kiến trong thời gian những ngày cuối năm.
Tình trạng phương tiện lưu thông sẽ còn tiếp tục tăng cao.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ 1.
Trạm cảnh sát giao thông quốc lộ 1A, phòng cảnh sát giao thông.
Và công an các huyện, thành phố trên tuyến.
Đã tích cực phối hợp với các cấp, các ngành.
Tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật về an toàn giao thông cho nhân dân.
Đồng thời ra quân kiên quyết xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Với các giải pháp quyết liệt và sự nỗ lực của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình.
Tin rằng tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Luôn được giữ vững trong thời điểm cuối năm.
Nhất là trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần hai nghìn hai mươi bốn.
Góp phần kiềm chế tai nạn giao thông.
Để mọi người tham gia giao thông được thông suốt và bình an.